Sự phát triển kinh tế của Việt Nam rất ấn tượng, mở ra nhiều cơ hội kinh doanh.
Môi trường đầu tư của Việt Nam rất tốt và thu hút thêm nhiều công ty nước ngoài, trong đó có Indonesia.
Đó là phát biểu của Đại sứ Ibnu Hadi, Đại sứ Indonesia tại Việt Nam.
Trong lễ kỷ niệm 74 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Indonesia tại Hà Nội.
Tại buổi lễ, Đại sứ Ibnu Hadi cũng nhấn mạnh Việt Nam là đối tác chiến lược của Indonesia.
Hợp tác trên nhiều mặt, bao gồm thương mại và đầu tư, quốc phòng và an ninh, văn hóa và giao lưu nhân dân.
Chúng tôi mong đợi Việt Nam trở thành chủ tịch của ASEAN vào năm sau, sau Thái Lan.
Indonesia cũng chúc mừng Việt Nam với vai trò thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào năm tới.
Dưới lá cờ ASEAN, cả Indonesia và Việt Nam đều có thể làm được nhiều điều trong Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Để đóng góp cho cộng đồng quốc tế và cho thế giới.
Việt Nam và Indonesia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao ngày
hai mươi tháng mười hai năm một nghìn chín trăm năm mươi năm
Hai nhà nước đã nâng tầm quan hệ từ đối tác toàn diện lên đối tác chiến lược vào tháng 6 năm 2013.
Và đang hướng tới đạt thương mại song phương lên mức 10 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới.